Theo báo cáo của trung tâm y tế huyện này thì tại một số xóm vùng sâu, từ ngày 21 tháng 4 đến ngày 25 tháng 5 có 28 ca mắc bệnh, trong đó có 7 ca trẻ em tử vong.
Hiện 5 trường hợp đã ổn định được xuất viện về nhà, 6 trường hợp điều trị ở nhà đã khỏi, một số trẻ đang điều trị tại bệnh viện đa khoa huyện.
Theo bệnh án thì các bé đều có triệu chứng bỏ bú, khó thở, sốt, nôn, tiêu chảy, co giật, ngủ ly bì, nghi là bị viêm não cấp.
Mới đây còn phát hiện thêm 103 trẻ bị mắc dịch tiêu chảy, chứng sốt, khó thở.
Tại các xóm Lũng Mận, Cà Pẻn, Nà Và, xã Đức Hạnh, trong đó có một trẻ vừa tử vong.
Trước tình hình trên, lãnh đạo huyện Bảo Lâm đã có cuộc họp khẩn cấp triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Thành lập các đoàn công tác đến hai xã trên để khám chữa bệnh, cấp phát thuốc, hướng dẫn vận động bà con ăn chín uống sôi.
Rửa tay bằng xà phòng, tăng cường vệ sinh môi trường, phun thuốc tiêu độc khử trùng để tiêu diệt mầm mống bệnh.
Ngăn chặn lây lan rộng ra cộng đồng, khuyên cáo bà con nếu như con em bị ốm phải đến ngay cơ sở y tế để khám chữa bệnh kịp thời.
Những vụ án trộm cắp, cướp giật tài sản do những đối tượng nhí mới chỉ ở trong độ tuổi vị thành niên gây ra.
Chính là tiếng chuông cảnh báo đối với các bậc cha mẹ cũng như toàn xã hội về việc quan tâm nuôi dạy con cái.
Thiếu trách nhiệm trong việc quan tâm nuôi dạy con cái chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng trẻ vị thành niên.
Tụ tập băng nhóm trộm cắp, cướp giật để lấy tiền ăn chơi.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Khánh Hòa.
Hung khí nguy hiểm. Nhóm thiếu niên đã sử dụng để đánh nhau với nhóm bạn.
Con dao này một cô bé 15 tuổi đã dùng để sát hại một cô gái 17 tuổi tại phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Vào tối ngày 24 tháng 5 chỉ để binh bạn của mình.
Làm việc với cơ quan điều tra, cô bé dường như chưa nhận thức rõ hậu quả mà mình gây ra.
Chứng kiến toàn bộ buổi làm việc, giờ đây ông Đoàn Văn Hồng, bố của cô bé.
Mới thấy hối hận vì đã không quan tâm giáo dục con mình. Vợ chồng không được hạnh phúc đó, từ cái đó là con cái không có lo lắng được, không đầy đủ vợ chồng để lo lắng cho con ăn học đến nơi đến chỗ. Từ đó là anh buồn trong lương tâm mà không biết ngồi nói với ai đây. Nhiều lúc buồn mình vợ chồng không đầy đủ, con cái thì thơ bơ thất bát, mà giờ nếu mà mình không.
Lo đầy đủ cho nó thì nó cứ ra đường nó nói nó không, con không mị, cha mẹ bỏ, nó ôm hận trong lòng.
Tuổi nhưng dường như Diệp Văn Thành ở thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã bỏ học được 6 năm.
Nhà nghèo, bố mẹ bận bịu mưu sinh, Thành tự do chơi, làm những gì mình thích và đã lao vào chơi game.
Đến lúc không còn tiền chơi game thì Thành rủ bạn đi trộm cướp để có tiền chơi game và ăn nhậu.
Một ngày chơi điện tử thì chơi chỉ có 3-4 tiếng à, nhưng mà đều do nạp thẻ game.
Thì game thì nếu có bữa thì con nạp cũng trăm hai trăm, bữa thì con nạp.
Gia đình là thiếu sự quan tâm coi như là giáo dục các em.
Nhất là cái việc.
Quản lý cái thời gian giờ giấc của các em.
Cái thứ hai là cũng cái sự là đua đòi với các bạn, các bè.
Để có tiền tiêu xài thì các em này cũng sẵn sàng vi phạm pháp luật.
Và mức độ hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng, các em này thì cũng rất là manh động.
Vì tại vì cái nhận thức của các em nó cũng hạn chế.
Số vụ trẻ vị thành niên vi phạm pháp luật ngày càng gia tăng.
Không chỉ ở Khánh Hòa mà còn trên địa bàn cả nước với tính chất hậu quả ngày càng nghiêm trọng.
Nguyên nhân quan trọng hàng đầu là các em thiếu sự quan tâm, dạy dỗ đúng cách từ các bậc cha mẹ.
Vì vậy, các bậc cha mẹ ngay từ bây giờ hãy dành nhiều sự quan tâm hơn nữa cho con em mình.
Đặc biệt là các em trong độ tuổi vị thành niên, để tránh những hậu quả đáng tiếc, đau lòng xảy ra đối với con em mình và toàn xã hội.
Các nhà mạng như Vinaphone, Viettel mới đây tung ra một loạt đầu số 08X mới được nhiều người ưa thích.
Tuy nhiên thì đầu số này lại khá giống với đầu số máy bàn của thành phố Hồ Chí Minh nên nhiều kẻ gian đã lợi dụng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Bằng cách tự xưng là nhân viên ngân hàng, đối tượng đã sử dụng số thuê bao đầu 086 để gọi điện thông báo trúng thưởng.
Nhưng lại xác nhận là gọi từ số máy bàn để lấy lòng tin của nạn nhân.
Để giúp khách hàng tránh gặp phải những sự cố đáng tiếc xảy ra, Viettel đã lưu ý tới khách hàng một số cách thức như sau.
Số điện thoại có đầu số 086 của Viettel gồm một dãy 10 chữ số.
Còn đầu số máy bàn 08X của tp hcm là 8 chữ số.
Các chương trình khách hàng có thể tham gia để trúng thưởng được công bố trên website của Viettel hoặc fanpage Viettel Telecom.
Khách hàng có thể kiểm tra lại bằng cách gọi lên tổng đài chăm sóc khách hàng 1900 8198 hoặc vào website của Viettel.
Vì vậy, các nhà mạng thông báo khách hàng cần nâng cao cảnh giác, tránh bị kẻ gian lợi dụng thực hiện hành vi lừa đảo.
Lợi dụng sự.
Nhẹ dạ cả tin của đồng bào dân tộc Mông.
Thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, tình hình tội phạm mua bán người ngày càng gia tăng và có chiều hướng phức tạp hơn.
Với những thủ đoạn tinh vi, nhiều trẻ em chưa đủ tuổi vị thành niên hay phụ nữ ở các bản vùng cao, vùng sâu, vùng xa trở thành món hàng để các đối tượng đưa sang biên giới mua bán kiếm lời.
Em Giàng Thị Xía sinh năm 1998 ở bản Huổi Xuân, xã Na Sang là nạn nhân trong vụ buôn bán người xảy ra vào tháng 3 năm 2000.
đầu tháng ba năm hai nghìn mười sáu
Em cùng người chị dâu xuống thị trấn Mường Trà thì gặp Sùng Thị Dợ, sinh năm 1997, là đối tượng gái giả trai để tán tỉnh, yêu đương, rồi lừa gạt đưa sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Rất may, trước khi bị bán sang bên kia biên giới, Xía đã kịp thời phát hiện và báo cho người nhà để kịp thời giải cứu.
Hôm đấy là hôm hai chị em nó đi xuống chợ để mua ít thuốc men cho cái đứa cháu ở nhà này.
Mà không may là gặp đối tượng.
Nhưng mà lúc cả đối tượng bị dụ dỗ đấy, xong là em đấy cũng là nói là từ lúc em bị dụ dỗ đến nay là em đã rút được bài học kinh nghiệm cho bản thân mình. Chế chỉ xe thì nó nó lấy từ mình trong ra này gì.
Và từ nay là sẽ không phải nghe theo những lời rủ rỗ của người khác nữa.
Mình không biết rõ nguồn gốc hay biết rõ người ta thì bây giờ là em rất là sợ.
Kém may mắn hơn Giàng Thị Xía, một số phụ nữ ở các bản vùng cao trong huyện cũng trở thành nạn nhân của vụ mua bán người mà không có cơ hội quay trở về với gia đình.
Theo số liệu thống kê chưa đầy đủ.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện Mường Trà đã xảy ra 4 vụ gồm 6 nạn nhân của vụ mua bán người.
Trên thực tế, còn nhiều chị em thường xuyên vắng nhà không rõ nguyên nhân mà cơ quan chức năng chưa thể xác minh.
Theo đánh giá của lãnh đạo công an huyện, tình hình tội phạm mua bán người đang có chiều hướng ngày càng phức tạp.
Ngoài ra, đường dây mua bán người còn có sự móc nối giữa các đối tượng ở trong nước và nước ngoài.
So với những năm trước đây thì cái phương thức thủ đoạn của cái tội phạm mua bán người trong năm nay có những nhiều điểm mới hơn.
Thứ nhất là gì? Là các cái đối tượng là trong đường dây tham gia mua bán người đã đóng giả thành nam giới để đến các cái vùng đồng bào dân tộc của người Mông để tán tỉnh yêu đương.
Rồi lừa các phụ nữ nhẹ dạ cả tin đưa sang Trung Quốc để bán.
Và đồng thời nữa là qua cái việc đấu tranh tội phạm mua bán người trong thời gian vừa rồi thì thấy giữa các cái đối tượng tham gia mua bán người là có sự câu kết hình thành.
Giữa các cái bản thân, giữa các cái đối tượng là cùng là anh em ruột thịt trong cùng một gia đình để tham gia mua bán người.
Nguyên nhân chủ yếu khiến phụ nữ và trẻ em trở thành nạn nhân của những vụ mua bán người là sự nhẹ dạ cả tin.
Bên cạnh đó, do cuộc sống hàng ngày của phụ nữ quá vất vả, nên giấc mơ đổi đời bên kia biên giới theo như lời hứa hẹn của các đối tượng mua người đã khiến nhiều phụ nữ trở thành món hàng hóa của chúng.
Chúng tôi đã phối hợp với công an xã, với rất là nhiều ngành.
Xong là vận động nhân dân, có cuộc họp với nhân dân là cũng là phát biểu và ý kiến cho nhân dân vào là từ nay trở đi.
Nhân dân kể cả người nào ở đâu, nếu đối tượng nào vào bản hay vào đâu vào thì phải báo ngay lập tức.
Và anh chị em ở trong bản, kể cả người già hay là các em hay là các cháu, từ nay trở đi là phải có kiến thức.
Không phải tin những kẻ xấu hay là những người mình chưa biết là mình phải tin theo người ta rủ rỗ hay là nói ngon nói ngọt hay là người ta lấy tiền để.

Do nhiều nguyên nhân khác nhau mà hiện nay công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Vẫn còn nhiều khó khăn.
Để chủ động đối phó với tội phạm buôn bán phụ nữ và trẻ em, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an huyện, cấp ủy chính quyền, các đoàn thể xã hội.
Thì người dân cần nêu cao ý thức cảnh giác với những đối tượng lạ mặt ra vào địa bàn và tiếp cận với mục đích bất chính.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào lúc 4 giờ 15 phút ngày 22 tháng 5 vừa qua.
Tại km số 1730 + 300 trên quốc lộ 1A, đoạn đi qua thị trấn Thuận Nam, huyện Hàm Thuận Nam.
Tỉnh Bình Thuận, làm 13 người chết và 39 người bị thương.
Vào sáng nay, tỉnh Bình Thuận đã có kết luận điều tra ban đầu về nguyên nhân của vụ tai nạn.
Theo kết luận điều tra ban đầu, nguyên nhân là do lái xe Trần Công Định điều khiển xe ô tô 38N 5577 vượt ô tô tải 86C.
Khi vượt, đầu xe tải đã đâm trực diện vào phần đầu góc bên trái của xe khách 51B 11224, làm hai xe quay ngang, chắn lòng đường.
Xe 51B 11224 cháy trước và lan sang các phương tiện khác.
Về chiếc xe máy 76X 7800 bị cháy dưới đường, chủ sở hữu được xác định là chị Lê Thị Ái Liên, sinh năm 1984, chú huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Chị Liên giao xe cho em ruột là Lê Hồng Đạt đưa vào tp Hồ Chí Minh theo xe 51B 11224, Đạt đã tử vong.
Hiện công an huyện Hàm Thuận Nam đã thụ lý vụ tai nạn giao thông theo quy định và đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Giám định, xác minh, củng cố tài liệu, đồng thời làm việc với các chủ phương tiện để xác định trách nhiệm dân sự đối với nạn nhân và kết luận vụ tai nạn.
Một người đã tử vong tại chỗ trong một vụ tai nạn giao thông mà xe tải đâm trực diện xe máy.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 18 giờ chiều tối qua trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 5, xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, xe tải 48C 11973 chưa rõ người điều khiển.
lục thông trên quốc lộ mười bốn
Hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Khi đi đến đoạn đường cong thuộc ấp 5 xã Đồng Tâm, do chạy với tốc độ cao nên tài xế đã không làm chủ được tay lái.
Lấn sang làn đường đối diện, đâm trực diện vào xe máy 75 E1 09392 do anh Trần Bóp.
Chú phường Tân Thiện, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước điều khiển theo hướng ngược lại.
Cú đâm. Nên mưa trên toàn khu vực sẽ giảm đi cả về diện và lượng, chỉ còn xuất hiện rải rác vào buổi sáng và chiều tối.
Tuy nhiên, sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa rông sẽ quay trở lại.
Người dân cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là tố, lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Nhiệt độ dao động từ 22 đến 32 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ từ ngày 28 đến ngày 30, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Nhưng do ảnh hưởng của dải mây đối lưu từ phía Bắc di chuyển xuống.
nên mưa rông sẽ tăng hơn cả về diện và lượng.
Trong ngày 29 và ngày 30, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 24 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, mưa rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Vào ban ngày, trời có nắng với nhiệt độ cao nhất hầu hết đều xấp xỉ ở ngưỡng 33 đến 34 độ.
Riêng các tỉnh ở phía bắc khu vực, ngày 30 có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ, trời phổ biến chỉ có mưa nhỏ ở một vài nơi với lượng không nhiều.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ dao động từ 25 đến 35 độ.
Riêng khu vực hai tỉnh như là Ninh Thuận và Bình Thuận, trời có mưa rào và dông vào lúc chiều tối do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, ngày nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất.
Vẫn tiếp tục duy trì ở ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Về đêm thì nhiệt độ sẽ mát mẻ, dễ chịu khi hạ xuống chỉ còn dao động từ 21 đến 24 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, dự báo trong 3 ngày tới, cường độ gió có xu hướng giảm dần.
Nhưng về chiều tối, những đám mây đối lưu vẫn phát triển và gây mưa rông trên khu vực này.
Do mưa thường xuất hiện vào thời điểm tan tầm nên phần nào sẽ ảnh hưởng đến các hoạt động giao thông.
nhiệt độ giao động từ hai mươi bốn đến hai mươi bốn độ
24 đến 34 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.